Những ngày qua, nông dân ở huyện đảo Lý Sơn hết sức lo lắng bất an khi mà hàng loạt diện tích hành đến kỳ thu hoạch bị hư hại nặng.
Hầu hết các diện tích hành ở khắp các cánh đồng trên đảo bị chết do bệnh lươn rũ hay sâu đục thân.
Tình trạng này gây thiệt hại cho vụ mùa hành chính của bà con nông dân đảo Lý Sơn.
Năm nay, bà Ngô Thị Dung trồng 3 sào hành tím trên đồng Thầu Đâu, xã An Hải, huyện Lý Sơn.
Mùa thu hoạch bắt đầu cũng là lúc bà phát hiện hơn 50% diện tích hành bị hư hại.
Hành tím đến kỳ thu hoạch đều bị héo rũ, củ hành mục ruỗng hư hỏng hoàn toàn.
Mặc dù đã dùng nhiều cách để cứu chữa số diện tích còn lại, nhưng bà cũng đành bất lực nhìn hành ngày càng chết dần. Nói chung là mỗi năm thì như lứa hành này thì người ta họ thu thì rất là đẹp hành.
năm nay bà ngô thị dung trồng ba xào hành tím trên đồng thầu đâu xã an hải huyện lý sơn
Thế nhưng trên các cánh đồng, nhiều diện tích hành bị hư hại trắng đồng.
Bà con nông dân cho biết, sau khi trồng được vài tuần thì nhiều diện tích hành tím bị thối rữa, củ hành bị nhũn nát.
Tình trạng hư hại ngày càng nặng khi đến kỳ thu hoạch củ.
Trong số 160 ha có đến 30 ha bị hư hại hoàn toàn.
Nhiều cánh đồng bị hư hại từ 10 đến 20% diện tích, có nơi từ 70 đến 90% diện tích bị hư hại.
Hiện đang là thời điểm thu hoạch, nhưng nhiều nông dân Lý Sơn đối diện với cảnh mất mùa, trắng tay vụ chính.
nhiều cánh đồng bị hư hại từ mười đến hai mươi diện tích có nơi từ bảy mươi đến chín mươi diện tích bị hư hại
Chú dám bọn tôi không dám làm. Làm nữa.
Rồi nó mất nữa là tiền đâu mà trả giống.

Nhập chính của nông dân trên đảo Lý Sơn, mất mùa từ vụ thu hoạch năm nay.
Ảnh hưởng lớn cho bà con nông dân. Ngành nông nghiệp huyện đang kiểm tra nguồn giống.
Việc sử dụng giống tràn lan và tìm các giải pháp hỗ trợ nông dân khắc phục.
Giúp bà con tái sản xuất cho vụ mới bảo đảm an toàn.